Trong khi các nhà khoa học đang cố gắng để tìm kiếm những dược liệu tự nhiên có tính cái hoạt hoạt tính sinh học cao.
Để làm những cái loại thuốc chăm sóc sức khỏe con người.
Vậy thì tại làm sao lại công nghệ nano lại có xu hướng nghiêng về các sản phẩm tự tự nhiên hơn?
Cái điều này cũng khá là nhiều người thắc mắc đấy ạ.
Như các bạn đã biết thì sản phẩm tại sao hiện tại thì dược liệu nghiêng về sản phẩm tự nhiên.
Thứ nhất là sản phẩm tự nhiên, ví dụ như ở nước ta.
Nước ta có nguồn nguyên liệu về dược phẩm tự nhiên rất là lớn.
Cây cỏ mà hầu như tất cả cây cỏ nào của Việt Nam cũng có thể trở thành thuốc để chữa bệnh.
Hơn nữa, cả mấy nghìn năm vừa qua là ông cha ta đã sử dụng thuốc nam để chữa bệnh.
Trong quá trình dài như thế, như những bậc lang y như Hải Thượng Lãn Ông.
Lê Hữu Trác rồi Tuệ Tĩnh đã đưa ra cái triết thuyết chữa bệnh.
Vô cùng vĩ đại theo tôi, đó là thuốc nam chữa bệnh người Nam.
Từ trên cơ sở đó chúng ta phát huy ra và để tạo ra những loại thuốc mới bằng công nghệ hiện đại.
Còn trên thế giới, tại sao trên thế giới cũng quay lại là hợp chất thiên nhiên?
Tại vì là trong bao nhiêu năm.
Các cái thuốc tây chữa được bệnh nhưng đồng thời kèm theo những nhược điểm của nó.
Ví dụ như là những phản ứng phụ rồi nhờn thuốc.
Và chữa bệnh không toàn diện, đó là những nhược điểm của thuốc tây.
Vì vậy để khắc phục những cái nhược điểm ấy.
Thì ở trên thế giới nó có trào lưu là quay lại với tự nhiên.
không ngoa khi nói rằng
Thuốc tự nhiên không ngoa khi nói rằng là thời kỳ.
Phục hưng của thảo dược đã bắt đầu.
Mà bắt đầu trên toàn thế giới.
Như vậy cái công nghệ nano sử dụng để chế biến thuốc từ nam dược thiên nhiên của chúng ta.
Kết hợp với công nghệ y học hiện đại.
Mà tôi tạm gọi là công nghệ chế tạo nam dược thế hệ thứ tư.
Nó khắc phục được những nhược điểm của nam dược ngày xưa.
Nam dược của chúng ta thì là các cụ chữa bệnh.
Nhưng mà về.
Về khoa học mà nói không có chứng thực.
Và nói chung là chưa ổn.
Cho đến ngày nay.
Và khắc phục công nghệ phương Tây.
Và tạo ra một nền khoa học chế tạo thuốc mới.
Mà có thể nói là thuốc thế hệ mới này là bình minh của dược liệu trong tương lai.